Tại Hà Nội, Hội nghị thường niên mạng lưới đô thị thông minh ASEAN 2020 đã được khai mạc với hình thức trực tuyến.
Với sự tham gia của hơn 40 điểm cầu là đại diện của các quốc gia và các đô thị thành viên.
Bộ trưởng Bộ Xây dựng Việt Nam Phạm Hồng Hà và Tổng thư ký ASEAN Lim Jock Hoi tham dự và phát biểu khai mạc.
Tại hội nghị, Việt Nam trong vai trò là chủ tịch luân phiên của mạng lưới đô thị thông minh ASEAN hai nghìn hai mươi.
Đã xác định chủ đề xuyên suốt của năm, đó là đô thị thông minh, hướng tới cộng đồng, bản sắc và phát triển bền vững.
Vì một ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng.
Hội nghị thảo luận và thông qua một số văn kiện trên cơ sở những nguyên tắc đã được thống nhất.
Đô thị thành viên sẽ xây dựng tầm nhìn trung hạn, lập và triển khai kế hoạch hành động phù hợp.
Bảo đảm phát huy bản sắc riêng của từng đô thị, từng quốc gia, đóng góp cho bản sắc chung của ASEAN.
Các đô thị thành viên sẽ cập nhật tình hình phát triển, chia sẻ kinh nghiệm hiện thực hóa đô thị thông minh và ứng phó với đại dịch COVID-19.